Vì con nhìn.

nhanh chóng cô bé chạy đuổi theo nhưng nhìn lừa đảo

Trọng ở nước ngoài.
Vẫn với tình huống.
Đổi tiền. Lần này.
Là một cô.
Bé 9 tuổi có vẻ khá.
Nhút nhát khi trò chuyện với thanh niên nước ngoài.
Liệu cô bé có dũng cảm như

Chóng cô bé chạy đuổi theo thanh niên lừa đảo. Excuse me? You can

Rồi thôi, đổi chú đi, chú đi đây. Không. Đây không phải tiền thật. Đây tiền thật mà. Không. Mày làm sao ấy? Đây tiền thật, mày nhầm à? Nếu đây tiền thật chú đừng đổi nữa. Chú dùng đi. Tao đang cần tiền lẻ thì tao dùng tiền lẻ. Chú đi đổi tiền.
Dường như cô bé không hề có chút nhút nhát nào.
Có lẽ vì quá xúc động nên cô bé đã không kiềm chế được cảm xúc của mình. Okay, thank you so much.
Con thấy đấy là một hành động không tốt một chút nào.
Khi mà lừa những người nước ngoài không rõ lắm về phần tiền của Việt Nam.
con không biết tại sao nữa
con chỉ cảm giác con muốn giúp
Chú nước ngoài con thấy chú ấy là người tốt.
Con muốn giúp.
Địa điểm tiếp theo là Hồ Tây.
Nơi có ngôi chùa linh thiêng và lâu đời nhất ở Hà Nội. Alo.
Đó là chùa Trấn Quốc.
Vị khách Tây lần này sẽ bị người đàn ông lái xe ôm lừa trở đến chùa Trấn Quốc với giá cao.
Mặc dù ngôi chùa chỉ cách đó vài bước chân. Pagoda, Pagoda, Pagoda Chang.
Pagoda. Chùa Trấn Quốc chính là địa điểm mà vị khách này muốn tới.
Gì ạ? Anh ấy hỏi gì? Anh ấy hỏi là chùa Trấn Quốc ở đâu ạ? Đi chùa Trấn Quốc á?
Một xe ôm gần đó lập tức tiếp cận và nảy sinh ý đồ xấu nhằm kiếm tiền của khách du lịch.
Mặc dù chùa Trấn Quốc đã ở ngay trước mắt.
Chú dẫn ông đi tí, chú cho mày tiền mua kem.
Thậm chí người xe ôm còn mua chuộc cậu bé. Chúng cháu mình chia nhau.
Thế nhưng cậu bé đã có một hành động vô cùng bất ngờ. Cho chú làm ăn tí. I can work it for you. Ah, ok.
Cuối cùng, may mắn thay, vị khách đã tin tưởng và đi theo cậu bạn tốt bụng.
Con thấy cái chú xe ôm chú ấy đã lừa ông nước ngoài đấy.
Tại vì cái chùa nó rất gần đây.
Chỉ cần đi bộ là đến mà ông xe ôm ấy lấy tận 100.000 liền cơ.
Đấy là một hành động không tốt.
Vì người nước ngoài người ta sẽ không biết được là số tiền nó nhiều hay là ít thế nào.
Và nếu mà mình lừa người ta thì người ta sẽ không đến thăm Hà Nội nữa.
Hoặc là không đi đến những nơi nào nữa để chơi ở Việt Nam nữa.
Vẫn với tình huống trên, lần này nhân vật là một cô bạn xinh xắn.
Có vẻ như cô bé rất sẵn lòng giúp đỡ vị khách này.
Con, Thế nhưng thanh niên đi xe ôm lại cố tình can thiệp và gạ gẫm vị khách. Follow me.
theo tôi mỗi người bao nhiêu
Con biết chú Trấn Quốc đúng không?
Ờ, mày im im để chú đi kiếm tiền nhá.
Về chú cho.
Thanh niên đi xe ôm vẫn tiếp tục dụ dỗ cô bé với kế hoạch của mình.
Và câu trả lời mà chúng tôi ghi nhận được vẫn là im lặng.
Cuối cùng, sau một hồi thuyết phục, vị khách nước ngoài đã đồng ý đi xe ôm và giờ cô bé chỉ còn biết nhìn theo.
Cùng xem nếu thanh niên đi xe ôm quay lại.
Cô bé sẽ nói gì?
Cô bé đã thẳng thắn từ chối người xe ôm khi chia tiền.
Và cho rằng đó là hành vi lừa đảo. Không dám.
Thật may mắn cô bé đã nhận thức được điều đó.
Thế nhưng dường như quên mất việc phải cảnh báo cho du khách nước ngoài hành vi lừa đảo này.
Có một chú, chú lừa đảo ạ.
Và lấy 500 nghìn ạ.
Chú ấy đã bảo với con rằng để chú kiếm tiền.
Và người nước ngoài thì người ta cũng không hiểu ý chú rõ lắm.
Và con đã giải thích thì con cũng không biết được nữa.
Thực tình thì lúc đấy.
Con cũng
Sợ. Với cô bạn tiếp theo, liệu có giúp đỡ vị khách nước ngoài hay không đây? Please, do you know this place?
What is it? Pagoda. Yes. Trấn Quốc. Có vẻ như cô bé này không biết chùa Trấn Quốc ở đâu nên khi được hỏi thì đã khá bối rối. Ai cũng hỏi.
Hỏi cái chùa Thần Quốc ở đâu ạ? Đấy, biết. You.
Dường như thanh niên xe ôm xuất hiện khiến cô bé nhẹ nhõm hơn khi đã có được người giúp đỡ thay mình.

He can take you there. Ah, okay. Ờ.
Và người xe ôm đã nhanh chóng thực hiện được ý đồ lừa được du khách người nước ngoài.
Chú hỏi là con có biết chùa Trấn Quốc ở đâu không và hỏi đường ở đấy ạ.
Con thấy là khá là tội cho chú người nước ngoài ạ.
Tại vì chú chắc là lần đầu hoặc là đến Việt Nam nên là chưa biết nhiều.
Chú cũng chả biết, không biết đường ạ.
Con cũng không biết đấy là chùa Trấn Quốc ạ.
không biết đấy là chùa trần quốc ạ
Bảo chú người nước ngoài là cái hành động.
Cái chú xe ôm này đang lừa cái chú đấy và chú cần phải đi hỏi người khác.
Có người khác nào đó đáng tin cậy hơn ạ.
Đối với người nước ngoài, giao thông ở Việt Nam là một thực tế khủng khiếp.
Và là một trong những nỗi lo sợ khi đến Việt Nam.
Không những thế, người nước ngoài còn có thể bị chặt chém, bị lừa đảo khi tham gia giao thông.
Hãy dũng cảm lên tiếng khi gặp những hành động xấu xí này.